Kỳ họp thứ 14 Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ khóa 9 đã được khai mạc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã tới dự và phát biểu chỉ đạo kỳ họp.
Dự và phát biểu chỉ đạo, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đánh giá cao và ghi nhận sự nỗ lực của Ủy ban Nhân dân.
Của các ngành các cấp trong việc thực hiện các nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Trong đó có nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh năm 2015.
Đồng thời biểu dương tinh thần phấn đấu của cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân đã khắc phục khó khăn.
Vượt qua thách thức, giành được những kết quả tích cực, tạo tiền đề để thành phố đạt và vượt các chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Của cả nhiệm kỳ 2015-2020, kỳ họp sẽ diễn ra từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 12.